Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ thành phố lần thứ 6 khóa 16, nhiệm kỳ.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Tháng đầu năm 2016, Đảng bộ thành phố Hà Nội đã triển khai thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp theo chương trình.
Kế hoạch công tác đã đề ra, đồng thời giải quyết được nhiều vấn đề mới phát sinh.
Kinh tế tiếp tục tăng trưởng khá, đạt 7,79%. Công tác xây dựng, quy hoạch, quản lý đô thị, xây dựng nông thôn mới.
Và nâng cao đời sống nhân dân có nhiều chuyển biến tích cực, an sinh xã hội được bảo đảm, an ninh trật tự được giữ vững.
Phát biểu tại phiên họp, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải biểu dương những thành tích mà Hà Nội đã đạt được.
Trong 9 tháng đầu năm và mong muốn Hà Nội cần tiếp tục phát huy tinh thần và nội lực hơn nữa.
Để thực hiện tốt hơn kế hoạch nhiệm vụ trong thời gian tới.
Và chỉ đạo của cấp ủy chính quyền theo hướng sâu sát, quyết liệt, rõ người rõ việc, rõ trách nhiệm người đứng đầu.
Để mà chúng ta thực hiện các cái mục tiêu nhiệm vụ của mình như các đồng chí đánh giá là từ đầu năm 9 tháng.
Thì là các cấp ủy Đảng, chính quyền là chúng ta đã thực hiện theo cái tinh thần này và đã có những kết quả ban đầu.
Nhưng mà chúng ta cần phải tiếp tục phát huy cái ưu điểm này và hạn chế những cái khuyết điểm mà chúng ta vẫn còn có.
Để mà chúng ta có những cái kết quả nó tốt đẹp hơn.
Trong 3 tháng cuối năm, Hà Nội sẽ tập trung lãnh đạo, chỉ đạo toàn thành phố thực hiện tốt các nghị quyết, kế hoạch được giao.
Đồng thời khẩn trương rà soát các đề án phù hợp với đặc điểm tình hình và chuyên ngành của từng địa phương.
Sớm hoàn thành các chỉ tiêu được Trung ương giao.